Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ tổ chức phiên bế mạc.
Trước đó, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết và thảo luận một số dự án luật tại hội trường.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về thí điểm một số cơ chế.
Chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm hai nghìn hai mươi.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Và biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi, bổ sung một số nội dung của nghị quyết số 52 của Quốc hội.
Về chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Quốc hội cũng biểu quyết thông qua nghị quyết về việc thành lập Hội đồng bầu cử quốc gia.
Và thảo luận ở hội trường về dự án luật biên phòng Việt Nam.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Sau đó, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết phê duyệt chủ trương đầu tư.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030. Nghị quyết về tiếp tục tăng cường hiệu lực, hiệu quả.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Quốc hội cũng biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp.